Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Bộ Y tế cho biết có thêm 116 ca mắc COVID-19 tại 11 tỉnh thành phố.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 63 ca.
Còn lại là Bình Dương 24 ca, Hưng Yên 9 ca, Bắc Giang 8 ca, Bắc Ninh 5 ca, Phú Yên 2 ca, Long An 1 ca, Bình Định 1 ca, Hải Phòng 1 ca và Bắc Cạn 1 ca.
Đó 112 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Cũng trong trưa nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thông tin.
Địa phương vừa ghi nhận 81 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tất cả các ca nghi mắc COVID-19 mới đều là nhân viên của công ty Winex 2.
Đang ở khu vực phong tỏa quanh công ty này.
Các ca bệnh tập trung ở các khu nhà trọ tại các địa phương gồm thành phố Thủ Dầu Một, thị xã Tân Uyên, thị xã Bến Cát.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Bao gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ và Hà Nam.